Buổi sáng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành chất vấn nhóm vấn đề thứ tư, đó là giải pháp nâng cao chất lượng công tác xét xử, nhất là công tác xét xử về dân sự, hành chính, các vụ án tham nhũng.
Vào việc nâng cao trình độ, năng lực, trách nhiệm thực thi công vụ của đội ngũ cán bộ, công chức ngành Tòa án nhân dân, đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các bộ trưởng Bộ Công an, Bộ Nội vụ, Bộ Tư pháp sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn.

tránh án tòa án nhân dân tối cao viện trưởng viện kiểm sát nhân dân tối cao các bộ trưởng bộ công an bộ tư pháp sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn
tránh án tòa án nhân dân tối cao viện trưởng viện kiểm sát nhân dân tối cao các bộ công an bộ công an bộ công an bộ tư pháp sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn

tránh án tòa án nhân dân tối cao viện trưởng viện kiểm sát nhân dân tối cao viện trưởng viện kiểm sát nhân dân tối cao các bộ công an bộ công an bộ tư pháp sẽ cùng tham gia trả lời chất vấn
Tuy nhiên thì đối với các cái đơn vị mà hút dầu ở trong tàu thì các cái đơn vị này là cái tính chuyên nghiệp nó chưa cao, dẫn đến là các cái phương án cũng như là giải quyết cái sự cố tại hiện trường là nó cũng chưa có được nhanh chóng. Liên quan đến các tàu hàng bị bão đánh chìm ở biển Quy Nhơn, ngày 16 tháng 11, công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt Bảo Trân cho biết công ty này cũng đã tiến hành hút 5.000 lít dầu DO còn trong các két chứa dầu của tàu đưa vào bờ an toàn. Đến nay, công ty này cũng đã trục vớt đưa lên xà lan hơn 20 tấn gạo trong tổng số 2.890 tấn gạo và cám gạo trong tàu hàng Hà Trung 98. Đại diện công ty trục vớt cho biết nếu thời tiết thuận lợi, sau 15 ngày làm việc, trục vớt hàng hóa trên tàu mới thực hiện xong. Hiện nay thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng chỉ đạo rất quyết liệt về cái vấn đề hút dầu và vận chuyển các cái vật tư thiết bị cũng như là cái hàng hóa trên tàu để mà vào đất liền để xử lý theo quy định của luật bảo vệ môi trường. Theo báo cáo mới nhất của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, 84 thuyền viên trên 8 tàu hàng bị chìm đã tìm thấy 82 nạn nhân, trong đó có 71 người còn sống và 11 người đã tử vong. Hiện lực lượng cứu nạn tiếp tục tìm kiếm 2 thuyền viên còn mất tích. Các đơn vị triển khai trục vớt đều sử dụng phao vây dầu và kết hợp chặt chẽ với Trung tâm ứng phó sự cố tràn dầu khu vực miền Trung đề phòng xảy ra sự cố môi trường. Trong khi đó tại Thanh Hóa, tại khu vực bản 83 thuộc xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, các lực lượng bao gồm Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm, Phòng Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội.
Biên phòng Thanh Hóa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Na Mèo đã bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Sung Văn Dính sinh năm 1977 và Sung Văn Ly sinh năm 1983, cùng chú tại bản Cặt, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại hiện trường, lực lượng đánh án thu giữ tang vật gồm 26.200 viên ma túy tổng hợp, một xe gắn máy, ba điện thoại di động, một dao nhọn.
Qua công tác điều tra ban đầu, hai đối tượng khai nhận đã vượt biên trái phép sang Lào mua số ma túy trên vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện lực lượng đánh án đang tiến hành hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu theo quy định của pháp luật.
Ở phần tiếp theo của chương trình, phòng đọc lưu động dọc tuyến biên giới.
Những người thầy thầm lặng tại cơ sở cai nghiện ma túy.
Đây là hoạt động thường niên của phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam, Đại sứ quán các nước thành viên Liên minh châu Âu và các viện văn hóa châu Âu đồng tổ chức.
Chuỗi chương trình nhằm giới thiệu các tài năng âm nhạc đến từ châu Âu với các màn trình diễn âm nhạc phong phú, giàu bản sắc.
Trong đêm liên hoan, khán giả yêu nhạc Việt Nam có.
Dịp thưởng thức các buổi hòa nhạc đầy thú vị với những nghệ sĩ nổi tiếng đến từ Áo, Bỉ, Đan Mạch và Việt Nam.
Với tổng cộng 17 đêm diễn ở cả hai thành phố Hà Nội và Hồ Chí Minh, Liên hoan âm nhạc châu Âu 2017, khán giả sẽ được thưởng thức các màn trình diễn âm nhạc chuyên nghiệp, khám phá sự kết hợp giữa những tiết tấu cổ điển và đương đại.
Chương trình hứa hẹn là lễ hội âm nhạc đầy sắc màu, góp phần tạo nên sự gắn kết mạnh mẽ hơn nữa trong mối quan hệ các nước châu Âu và Việt Nam. Liên hoan diễn ra đến hết ngày 2 tháng 12.
Đây là hội sách cũ lớn nhất trong năm, thu hút sự quan tâm của hàng nghìn độc giả thuộc mọi lứa tuổi.
Với chủ đề Sức sống văn học Nga, Hội sách cũ Hà Nội tháng 11 năm 2017 mang tới gần 20 tấn sách cũ thuộc nhiều lĩnh vực trong đời sống xã hội như văn học, đời sống, xã hội, lịch sử, giáo trình.
Đặc biệt, tại hội sách, độc giả còn được chiêm ngưỡng một số sách quý hiếm của nền văn học Nga Xô Viết như tuyển tập truyện ngắn Maxim Gorky, nhà xuất bản Hội Nhà văn 1950.
Thơ Mayakovsky, nhà xuất bản Văn nghệ 1956, Vài quan điểm văn học nghệ thuật của A.G. Danov, nhà xuất bản Văn nghệ 1957.
Hội sách thu hút sự quan tâm của đông đảo những người yêu sách thủ đô ở mọi lứa tuổi, những người lớn tuổi, những người đã từng sinh sống, học tập và công tác tại Nga, Liên Xô trước đây.
Đến với hội sách cũ để tìm lại ký ức với những cuốn sách gối đầu giường, trong khi các bạn trẻ đến đây với mong muốn được tìm hiểu thêm về nước Nga anh hùng với một nền văn hóa văn học phong phú, đặc sắc.
Đến với hội sách thì em thấy là bên cạnh việc trưng bày những cuốn sách về văn học Việt Nam, về những cái cuốn sách về những chủ đề khoa học lịch sử thì còn trưng bày khá.
Nhiều sách về văn học Nga. Em nghĩ đây là một nội dung rất là thú vị và cũng như là đặc biệt, bởi vì là những cái cuốn sách về tác giả văn học Nga thì em cũng rất khá là thích.
Ví dụ như là tuyển tập truyện của Maxim Gorky. Đấy thì em đến đây thì em cũng tìm hiểu và đọc được một vài cuốn sách và cũng chắc chắn là sẽ mang cho mình những cái cuốn sách hay về văn học Nga để có thể đọc thêm ạ.
Chúng ta nên giữ một cái truyền thống với.
Dân tộc Nga, đặc biệt là về văn học, vì văn học Nga cũng để lại nhiều cái ấn tượng tốt, cho nên là không những là cái lớp già như chúng tôi và cả lớp trẻ nữa thì cũng nên tiếp tục theo dõi và nắm bắt rồi học tập ở trong văn học Nga rất nhiều.
Hội sách cũ Hà Nội diễn ra từ nay đến hết ngày 19 tháng 11 tại sân Hồ Văn thuộc Văn Miếu, Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Bền bỉ hơn 2 năm nay, cán bộ chiến sĩ tại các đồn biên phòng trong tỉnh Nghệ An.
Đã vận động gom góp được hàng ngàn đầu sách báo, tạp chí để hình thành nên phòng đọc nơi biên cương.
Kho tư liệu quý giá này đã giúp cán bộ chiến sĩ và đồng bào mở rộng vốn kiến thức, tiếp cận với những tiến bộ khoa học kỹ thuật, áp dụng trong trồng trọt chăn nuôi, vươn lên thoát nghèo.
Đã thành thông lệ, vào cuối tuần, anh Vi Văn Hai cùng bà con trong bản Chiếng lại đến đồn biên phòng Hạnh Dịch để đọc sách báo.
Tìm hiểu các chủ trương của Đảng, Nhà nước đối với người dân biên giới, cũng như trau dồi kiến thức về trồng trọt chăn nuôi. Khi tiếp xúc với tủ sách của đồn thì.
Thấy rất là có ý nghĩa và hiểu biết được những hiến pháp, pháp luật về đất đai chẳng hạn, về bộ luật bình đẳng giới. Xuống địa phương chúng tôi sẽ phổ biến.
Để sách báo đến với những địa bàn vùng sâu, vùng xa nơi biên giới, các đồn biên phòng còn phối hợp với Thư viện tỉnh Nghệ An.
Tổ chức chương trình đọc sách bằng xe thư viện lưu động.
Việc đọc sách được lựa chọn vào buổi tối những ngày cuối tuần để thu hút đông đảo bà con nhân dân trong bản đến tham gia.

Để lên tặng cho đồng bào. Đến nay, phòng đọc dọc tuyến biên cương đã có 2.500 cuốn sách, góp phần mang lại những kiến thức quý cho bà con các dân tộc nơi vùng cao biên giới.
Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức gặp gỡ và tri ân các nhà giáo tiêu biểu nhân kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11 năm 1982, ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Tham dự buổi gặp gỡ có khoảng 300 nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú, cán bộ quản lý giáo dục, giáo viên tiêu biểu qua các thời kỳ.
Trong những năm học qua, ngành giáo dục và đào tạo thành phố đã đổi mới căn bản và toàn diện về chương trình, nội dung, phương pháp giảng dạy, học tập, phương pháp kiểm tra, đánh giá, coi trọng quản lý chất lượng giáo dục, chú trọng hướng dẫn học sinh phương pháp tự học, tự nghiên cứu, phương pháp làm việc theo nhóm và các phương pháp dạy học tích cực khác thay cho việc nhồi nhét kiến thức, khuyến khích hướng dẫn học sinh tham gia nghiên cứu khoa học, vận dụng kiến thức đã học và giải quyết những vấn đề thực tế của cuộc sống.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, lãnh đạo thành phố đã chúc mừng các nhà giáo tiêu biểu và gửi lời tri ân đến hơn 80.000 cán bộ giáo viên và mong muốn ngành giáo dục thành phố tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương pháp giảng dạy và học tập theo hướng hiện đại, đáp ứng chuẩn giáo dục khu vực và quốc tế, phát huy tốt nhất năng lực sáng tạo của người học, coi trọng thực hành, chú trọng giáo dục lối sống, nhân cách, đạo đức, lý tưởng và truyền thống cách mạng cho học sinh.

Nhau, nhưng khi nói về cán bộ tại đây, họ đều có tình cảm quý mến với những người thầy hàng ngày đã kiên trì gặp gỡ, chia sẻ và giúp đỡ người nghiện vượt qua những khó khăn. Trong thời gian học tập, sinh hoạt tại cơ sở cai nghiện, nhiều học viên đã coi đây như mái nhà thân thiết của mình, coi những người thầy như những người thân trong gia đình.
Đến thành phố này để tham dự hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 31.
Nhà chức trách Philippines xác nhận ba tay súng của nhóm phiến quân Abu Sayyaf đã bị bắt giữ ngày 10 tháng 11.
Đúng một ngày trước khi các nhà lãnh đạo bắt đầu tham dự các hội nghị.
Các nghi phạm trên bao gồm hai tên 19 tuổi và một tên 24 tuổi, sinh sống tại khu ổ chuột.
Tại phía bắc Manila, nơi có đông người di cư Hồi giáo sinh sống.
Cảnh sát nhấn mạnh những tên này đến từ đảo Basilan hẻo lánh, một thành trì của Abu Sayyaf.
Cách thủ đô Manila 900 km về phía nam. Cảnh sát còn thu được súng ngắn và lựu đạn của các nghi phạm.
Tuy nhiên, cảnh sát chỉ đề nghị các công tố viên khởi tố ba nghi phạm tội danh sở hữu súng bất hợp pháp.
Chứ không liên quan đến âm mưu đánh bom.
Các cuộc đàm phán khó khăn nhằm thành lập chính phủ liên minh ở Đức đã không đạt được đột phá.
thủ tướng đức angela merkel thừa nhận những bất đồng
Nhận những bất đồng nghiêm trọng vẫn còn tồn tại giữa các đảng tham gia đàm phán.
Các đảng tham gia đàm phán thành lập chính phủ liên minh ở Đức vẫn còn bất đồng về các vấn đề then chốt.
Như chính sách nhập cư, chống biến đổi khí hậu, tài chính và an ninh nội địa.
Liên đảng của Thủ tướng Angela Merkel muốn siết chặt chính sách tị nạn sau khi cử tri trừng phạt quyết định của bà Merkel.
Về việc tiếp nhận hơn 1 triệu người nhập cư kể từ năm hai nghìn mười.
Các đồng minh của bà Merkel thậm chí kêu gọi hạn chế số người nhập cư.
Ngược lại với quan điểm của Đảng Xanh, vốn muốn giảm hạn chế đối với các chương trình đoàn tụ gia đình của những người tị nạn.
Trong khi đó, các đề nghị của Đảng Xanh về hạn chế các loại động cơ diesel gây ô nhiễm.
Và đóng cửa 20 nhà máy điện chạy bằng than đá của nước này lại vấp phải sự phản đối từ liên đảng bảo thủ.
Liên minh Dân chủ Xã hội Cơ đốc giáo vì các đảng này lo ngại sẽ dẫn tới tình trạng mất việc làm.
Và phá hoại ngành năng lượng và ô tô hùng mạnh của Đức.
Các nhà quan sát cho rằng dù đang bế tắc.
Nhưng các đảng tham gia đàm phán thành lập chính phủ liên minh đều muốn tránh một cuộc bầu cử mới.
Vẫn còn tồn tại bất đồng đáng kể giữa Đức, Pháp và Nga về kế hoạch triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc ở miền đông Ukraine.
Đây là thông báo của Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel trong chuyến thăm Belarus vào ngày hôm qua.
Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel nêu rõ ý tưởng của Đức, Pháp và ý tưởng của Nga về việc định hình cách thức triển khai lực lượng mũ nồi xanh.
Vẫn rất khác biệt.
Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là các bên không thể tìm được tiếng nói chung trong việc xây dựng một kế hoạch.
Mà ông cho là sẽ tạo cơ hội thực sự thiết lập hòa bình tại vùng Donbass, khu vực xung đột ở miền đông Ukraine.
Hiện Đức, Pháp, Nga và Ukraine đang nỗ lực đàm phán nhằm chấm dứt các cuộc xung đột tại Ukraine.
Nga đã đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho phép triển khai một phái bộ vũ trang hạng nhẹ.
Đến bảo vệ các quan sát viên quốc tế của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Thực thi nhiệm vụ giám sát cuộc xung đột tại miền đông Ukraine.
Moscow muốn lực lượng này chỉ hoạt động ở dọc giới tuyến giữa các lực lượng của chính quyền Kiev.
Với các tay súng đòi độc lập ở miền đông Ukraine và việc triển khai này phải được các bên liên quan đồng thuận.
Tuy nhiên, phía Ukraine đã phản đối đề xuất này và tuyên bố phái bộ của Liên Hợp Quốc.
Phải được phép tuần tra trên toàn khu vực xung đột và biên giới giữa Nga với vùng lãnh thổ.
Mà lực lượng đòi độc lập đang kiểm soát.
Hiện khoảng 600 quan sát viên của OSCE đang có mặt tại miền đông Ukraine.
Phát biểu tại Hội nghị Liên Hợp Quốc lần thứ 23 về biến đổi khí hậu COP23.
Đang diễn ra tại thành phố Bonn của Đức, đại diện của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump cam kết.
Hạn chế khí thải gây hiệu ứng nhà kính, song theo cách mà không ảnh hưởng đến an ninh năng lượng.
Hay là sự cạnh tranh của thị trường.
Quyền trợ lý Ngoại trưởng Mỹ Judith Garber khẳng định Mỹ vẫn giữ nguyên ý định giảm thiểu khí thải.
Gây hiệu ứng nhà kính, nguyên nhân của hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Tuy nhiên, nguyên tắc định hướng của Mỹ là mọi người dân đều được tiếp cận với nguồn năng lượng giá rẻ.
Và đảm bảo cùng với thị trường mở, cạnh tranh nhằm thúc đẩy hiệu quả và an ninh năng lượng.
Tổng thống Donald Trump vẫn giữ ý định rút khỏi Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu sớm nhất có thể.
Song vẫn để ngỏ khả năng tham gia lại văn kiện này nếu các điều khoản có lợi hơn cho người dân Mỹ.
Việc rút lui khỏi hiệp ước lịch sử không có nghĩa là Mỹ sẽ không tìm cách cắt giảm lượng khí thải.
Từ nhiên liệu hóa thạch.
Bà Garber tin tưởng Mỹ vẫn sẽ là quốc gia đi đầu về năng lượng sạch và sáng tạo.
Tổng thống Donald Trump đã bỏ ngang cam kết đến năm 2025 sẽ cắt giảm lượng khí thải xuống thấp hơn.
So với năm 2005 từ 26 đến 28.
Do chính quyền tiền nhiệm đưa ra. Ngoài ra, khoản viện trợ 2,5 tỷ đô la Mỹ cam kết dành cho các quốc gia nghèo hơn.
Để thích nghi với biến đổi khí hậu.
Và đối phó với các ảnh hưởng của nó cũng không còn.
Sau việc robot đầu tiên được công nhận là công dân tại Ả Rập Xê Út và việc thủ tướng của các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất bổ nhiệm vị trí Bộ trưởng Bộ Trí tuệ Nhân tạo đầu tiên trên thế giới.
Đã chứng tỏ một phần tham vọng của UAE, đó là muốn tiên phong trong cuộc cách mạng công nghệ toàn cầu.
Và biến khu vực này trở thành thánh địa của đổi mới sáng tạo cũng như là các tiến bộ công nghệ trong mọi lĩnh vực.
Tham vọng này lần đầu hé mở vào đầu năm hai nghìn.
Chính quyền Dubai công bố sáng kiến Dubai thông minh, biến Dubai thành đô thị thông minh dẫn đầu.
Tiếp cận theo ba hướng: đời sống thông minh, kinh tế thông minh và du lịch thông minh.
Trí tuệ nhân tạo được xác định là công nghệ nền tảng.
Tiếp đó đến năm 2016, Dubai khiến thế giới bất ngờ khi tung ra hệ thống dự đoán tội phạm Crime Prediction.
Và cho kết quả với độ chính xác cao.
Và đến tháng 10 vừa qua, trí tuệ nhân tạo là một sáng kiến quan trọng.
Trong các mục tiêu chiến lược của Sentinel.
Của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Kế hoạch viễn kiến của đất nước này là xây thành phố khoa học trên sao Hỏa vào năm hai nghìn.
Với những mục tiêu đề ra, dự kiến đến năm 2020, Dubai có thể trở thành thành phố đầu tiên được quản lý bởi sự trợ giúp của blockchain.
Một cơ sở dữ liệu phân cấp lưu trữ thông tin bằng mã hóa.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo